Trạm thu phí Xa lộ Hà Nội thu phí cho dự án BOT cầu Rạch Chiếc với số vốn đầu tư 1.000 tỷ đồng.
Đã kết thúc sớm hơn một năm so với kế hoạch.
Từ giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018, trạm thu phí này tạm dừng thu phí các phương tiện khi qua tuyến đường.
Trạm thu phí xa lộ Hà Nội được xây dựng để thu phí cho cả hai dự án BOT cầu Rạch Chiếc.
Và dự án xa lộ Hà Nội mở rộng.
Theo kế hoạch, khi kết thúc thu phí dự án cầu Rạch Chiếc vào cuối năm 2019.
Mới tiến hành thu phí dự án xa lộ Hà Nội mở rộng.
Tuy nhiên, do lưu lượng xe qua xa lộ Hà Nội lớn nên chủ đầu tư đã hoàn vốn thu phí trước một năm.
Hoạt động thu phí kết thúc vào hôm qua ngày 31 tháng 12 2017 từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 2018.
Trạm thu phí trên xa lộ Hà Nội tạm ngưng thu phí.
Việc có tiếp tục triển khai thu phí dự án mở rộng xa lộ Hà Nội vào thời điểm nào?
Thì phải chờ chủ đầu tư hoàn thành một số thủ tục với cơ quan nhà nước.